Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa có thông báo về việc giao dịch nhưng không công bố thông tin của ông Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Cụ thể, chiều ngày 10 tháng 1, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước nhận được báo cáo của Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm.
Về việc ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, giao dịch bán 74,8 triệu cổ phiếu công ty.
Cổ phần tập đoàn FLC nhưng không báo cáo, không công bố thông tin trước khi thực hiện giao dịch theo quy định.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cho biết hiện đang phối hợp với các cơ quan liên quan để xem xét xử lý vi phạm của ông Trịnh Văn Quyết theo quy định.